Ngày 18 tháng 11, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình.
Địa phương này ghi nhận thêm 15 ca mắc mới, trong đó đa số là người trở về từ vùng dịch.
F1 của ca mắc trở về từ vùng dịch.
Theo đó, từ 6 giờ sáng ngày 17 tháng 11 đến 6 giờ sáng ngày 18 tháng 11.
Tỉnh Quảng Bình ghi nhận thêm 15 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trong đó 9 trường hợp trở về từ vùng dịch, 2 trường hợp ghi nhận trong khu cách ly tập trung.
Một ca tại khu vực phong tỏa và ba người là F1 của ca mắc trở về từ vùng dịch chuyển thành f.
Những trường hợp dương tính mới trên được phát hiện tại thị trấn Quy Đạt.
Huyện Minh Hóa, xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy và thị trấn Quán Hầu, huyện Quảng Ninh.
Tính từ ngày 7 tháng 10 đến ngày 18 tháng 11, tổng số người từ vùng dịch trở về Quảng Bình.
Được xác định dương tính với sars cov hai là 247 trường hợp.
Trong đó, huyện Tuyên Hóa là địa bàn có dịch bệnh diễn biến.
Với chùm ca bệnh lây lan trong cộng đồng tại thị trấn Đồng Lê với 16 trường hợp dương tính.
Trước tình hình phức tạp của dịch covid mười chín trên địa bàn huyện.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Tuyên Hóa đã thành lập khu điều trị các trường hợp f cấp một.
Một, hai, triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng ở trường mầm non Sơn Hóa, xã Sơn Hóa.
Khu điều trị sẽ được kích hoạt tiếp nhận bệnh nhân trong trường hợp Bệnh viện Đa khoa Tuyên Hóa quá tải.
Ngày 17 tháng 11, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can cho tại ngoại.
Đối với bà Đặng Thị Minh Hằng, 49 tuổi, ngụ tại phường 3 thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người dẫn đến lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Xảy ra tại quán cơm Lộc trên đường Hoàng Lê Kha, phường 3, thành phố Tây Ninh.
Bị can Hằng được tại ngoại để điều tra.
Theo điều tra, vào ngày 17 tháng 7, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh có công văn về việc thực hiện.
Giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín theo chỉ thị 16 trên địa bàn.
Trong đó yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, tạm dừng các hoạt động kinh doanh ăn uống.
Tuy nhiên, bà Đặng Thị Minh Hằng không đóng cửa quán ăn mà cùng 5 nhân viên tiếp tục lén lút kinh doanh.
Đến ngày 7 tháng 9, qua khám sàng lọc và lấy mẫu test nhanh, lực lượng y tế phát hiện hai nhân viên phục vụ.
Tại quán cơm lộc do bà Hằng làm chủ dương tính với covid mười chín.
Qua truy vết, lực lượng chức năng xác định ban đầu có 8 trường hợp tiếp xúc gần với nhân viên F1 trở thành F.
Hai trường hợp F2 trở thành F và 4 trường hợp là F1.
Đáng chú ý, liên quan đến ổ dịch tại quán cơm Lộc này, theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tây Ninh.
Có đến 96 trường hợp dương tính và 61 trường hợp F1 ở cộng đồng, gây thiệt hại cho nhà nước với chi phí điều trị và cách ly đến hơn 1,2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra tỉnh Công an Tây Ninh tiếp tục điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tối ngày 17 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương thông tin đã thực hiện bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thái Hiệp.
Tuổi, là bác sĩ khoa kiểm soát dịch bệnh của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên để điều tra làm rõ hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh tạm giam đối với Lê Văn Thắng.
Là người giữ xe của trung tâm y tế thị xã Tân Uyên, 24 tuổi, quê Đồng Tháp, tạm trú tại khu phố 7, phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên.
Về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Vào thời điểm đó, công an cũng khởi tố bác sĩ Nguyễn Thái Hiệp về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ nhưng cho tại ngoại để điều tra.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn, trinh sát xác định Thắng đã thỏa thuận với Tống Văn Tùng, 29 tuổi, quê ở Thanh Hóa, tạm trú ở khu phố 1, phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên.
Và ra giá tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho 17 người dân với giá 600 đồng một người.
Vào ngày 24 tháng 8, Thắng tự ý mở cửa cổng sau trung tâm y tế thị xã Tân Uyên cho 10 người dân đi vào trong để tiêm vaccine, 7 người còn lại chưa đến.
Tiêm xong, Tống Văn Tùng đang đưa số tiền cho Thắng thì bị lực lượng công an bắt quả tang, tạm giữ.
Người và tăng vật với tổng số tiền là 10,2 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Thắng thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngoài ra, Thắng đã khai móc nối với bác sĩ Nguyễn Thái Hiệp, thống nhất tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho 42 người khác với tổng số tiền là 17,5 triệu đồng.
Sau hai lần tiêm vào ngày 11 tháng 8 và ngày 20 tháng 8 rồi chia đôi số tiền trên.
Ngày 18 tháng 11, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố hai đối tượng Nguyễn Thị Thúy Quỳnh, 24 tuổi và Lê Văn Đức, 25 tuổi.
Tại cơ sở thẩm mỹ ở đường Nguyễn Khang, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội để điều tra tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cụ thể, vào ngày 25 tháng 9, Thẩm mỹ viện quốc tế VBA ở Nguyễn Khang, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Cho xe ô tô đón miễn phí bà VTH, 47 tuổi từ nhà ở huyện Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đến cơ sở để được tư vấn về gói sản phẩm chăm sóc làm đẹp da.
Sau quá trình tư vấn, bà Hát không sử dụng bất cứ gói sản phẩm nào và muốn đi về.
Lúc này, hai nhân viên công ty là Nguyễn Thị Thúy Quỳnh và Lê Văn Đức đã yêu cầu trả tiền xe đến đón.
Trước việc khách hàng không dùng bất cứ gói sản phẩm nào và đòi đi về, Quỳnh và Đức đã yêu cầu trả tiền xe đón, giải thích rằng nếu tham gia gói dịch vụ mới được miễn phí.
Khách hàng không đồng ý liền bị hai đối tượng Quỳnh và Đức giữ lại thẩm mỹ viện không cho về.
Đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát 113 công an quận Cầu Giấy nhận được thông tin đã đến cơ sở thẩm mỹ trên để kiểm tra, xác minh vụ việc và đưa những người liên quan về trụ sở.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Thúy Quỳnh và Lê Văn Đức đã khai nhận hành vi của mình.
Hiện công an quận Cầu Giấy đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định.
Chiều ngày 17 tháng 11, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao, Sở Y tế chủ trì họp báo thông tin về lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
Tại đây, ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh cho biết 20 giờ ngày 19 tháng 11, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng cả nước tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch.
Quận 1, quận 3, 4, 5, 8.
Quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, Tân Bình sẽ tổ chức thả đèn hoa đăng trên tuyến kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè và tuyến kênh Tàu Hủ Bến Nghé vào lúc 20 giờ 35 phút ngày 19 tháng 11.